Ngày 6 tháng 4 năm 2024, hệ thống báo động đỏ nội viện được kích hoạt.
Ekip phẫu thuật gồm nhiều chuyên khoa tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh.
Đã phẫu thuật kịp thời cứu sống một thanh niên bị vỡ nhiều tạng trong ổ bụng do tai nạn giao thông.
Cụ thể, nam thanh niên 25 tuổi trên đường về nhà sau ca trực đêm công ty.
Thì xảy ra tai nạn va quẹt xe máy nghiêm trọng, đập vùng hông phải vào vật cứng với lực mạnh.
Ngay sau tai nạn, bệnh nhân được đưa ngay đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh.
Tiếp nhận ban đầu, bệnh nhân có vết thương 10 cm vùng hông ngang xương sườn 5, 6.
Huyết áp tụt, siêu âm tại giường có máu ổ bụng và máu quanh thận phải mức trung bình.
Nhận thấy tình trạng bệnh nặng có dấu hiệu sốc chấn thương và mất máu.
Kíp trực đã nhanh chóng kích hoạt ngay quy trình báo động đỏ toàn viện.
Huy động lực lượng các bác sĩ thuộc các chuyên khoa như cấp cứu, ngoại tiết niệu.
Ngoại tổng quát, chấn thương chỉnh hình, chẩn đoán hình ảnh, phẫu thuật gây mê hồi sức.
Ekip tiến hành hồi sức, song song thực hiện các xét nghiệm và hình ảnh học.
Sau đó, bệnh nhân được chuyển đến phẫu thuật cấp cứu khẩn.
Sau khi hội chẩn nhanh các chuyên khoa với chẩn đoán sốc mất máu do vỡ thận độ 4.
Chấn thương gan độ 3, theo dõi thủng tạng rỗng, vết thương đứt gân gấp ngón hai chân phải.
Vết thương hông phải kèm gãy hở xương sườn 5, 6, 7 phải.
Các bác sĩ đã mở bụng xử trí tổn thương mạc nối lớn, cầm máu vùng gan dập.
Tĩnh mạch thận phải và cắt thận vỡ, xử trí vết thương bàn chân phải.
Cắt lọc và khâu nối gân duỗi bàn chân.
Ca mổ phức tạp sau hơn 2 giờ căng thẳng đã cứu được nam thanh niên thoát khỏi cửa tử.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Nguyên Phú.
Bác sĩ điều trị khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh cho biết.

Mệt nhiều, có vết thương ở bên hông và chẩn đoán là sốc mất máu do vỡ thận độ.
4, chấn thương gan độ 3, theo dõi thủng tạng rỗng, vết thương đứt gân ngón hai chân phải, vết thương hông phải kèm gãy hở xương sườn 10, 11, 12 bên phải.
Và vừa tiếp nhận bệnh ở cấp cứu là tụi em được báo động đỏ nội viện.
Có bác sĩ ngoại rồi bác sĩ cấp cứu.
Bác sĩ chẩn đoán hình ảnh tiến hành song song vừa hồi sức.
Rồi vừa xét nghiệm, siêu âm, chụp phim cho bệnh nhân.
Trong vòng chưa đầy 30 phút thì ra được chẩn đoán.
Rồi sau đó chuyển mổ cấp cứu để cầm máu để cứu sống bệnh nhân.
Ngay sau khi mình cầm được máu thì thấy huyết động bệnh nhân bắt đầu ổn định.
Rồi tình trạng thì cũng đỡ ổn hơn.
Mình chuyển cái hồi sức hậu phẫu.
Sau khi nằm hồi sức hậu phẫu một ngày thì bệnh nhân được lên lại khoa.
Tới bữa nay thì cũng ổn định, chuẩn bị xuất viện.
Và nếu mà trong những trường hợp như thế này.
Nếu mà mình không có xử lý cầm máu kịp thời thì bệnh nhân tử vong gần như là trên 90%.
Và khuyến cáo của em là người tham gia giao thông.
Thì nên cẩn thận chạy xe với tốc độ thấp thôi.
Với lại nhất là sau những ngày mà sau những đêm mà mình làm việc trực hay gì đó thì dễ mất tập trung hơn.
Dẫn đến tai nạn thường nó nặng hơn.
Cái thứ hai nữa là khi tai nạn thì mình nên đến cái cơ sở y tế là bệnh viện.
Để có những cái xử trí nó kịp thời nhất.